Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đoàn doanh nghiệp Hoa Kỳ gồm các nhà quản lý cấp cao của 29 doanh nghiệp.
Do ông Michael Michalak, Phó Chủ tịch Hội đồng Doanh nghiệp Hoa Kỳ ASEAN làm trưởng đoàn.
Sang tìm hiểu cơ hội đầu tư vào Việt Nam.
Chúc mừng đoàn doanh nghiệp Hoa Kỳ đến Việt Nam tìm cơ hội đầu tư kinh doanh.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao sự đóng góp của các doanh nghiệp Hoa Kỳ thời gian qua.
đối với sự phát triển của Việt Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh, Việt Nam đang tiếp tục cải cách mạnh mẽ hơn nữa, hội nhập sâu rộng hơn.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư, trong đó có nhà đầu tư Hoa Kỳ.
Chính phủ Việt Nam coi trọng và mong muốn thúc đẩy quan hệ hợp tác hữu nghị với Hoa Kỳ.
Theo hướng thực chất, toàn diện, ổn định và lâu dài, trên cơ sở tôn trọng thể chế chính trị của nhau.
Chính phủ Việt Nam sẵn sàng làm việc với chính quyền của Tổng thống Donald Trump.
Để thúc đẩy quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ.
Thay mặt các doanh nghiệp Hoa Kỳ, ông Michael Michalak cho biết.
Các doanh nghiệp Hoa Kỳ bày tỏ vinh dự được gặp Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Đồng thời đánh giá Việt Nam là điểm đến đầu tư hấp dẫn.
Hiện đã có nhiều doanh nghiệp Hoa Kỳ đầu tư thành công ở Việt Nam.
Các doanh nghiệp Hoa Kỳ ủng hộ tiến trình tự do hóa thương mại.
Trong đó có Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực và nhiều hiệp định khác.
Cộng đồng doanh nghiệp Hoa Kỳ mong muốn tiếp tục đầu tư và làm ăn lâu dài tại Việt Nam.